Văn phòng Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã có văn bản truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi.
Về giải quyết đề nghị hủy bỏ tạm dừng giao dịch tài sản của bà Nguyễn Thị Thu Hiền, là vợ của bị án Phan Văn Anh Vũ, tức Vũ Nhôm.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã có công văn gửi Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh về việc giải quyết đề nghị hủy bỏ tạm dừng giao dịch tài sản của bà Nguyễn Thị Thu Hiền.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an, tất cả vụ án liên quan Phan Văn Anh Vũ đều đã được đưa ra xét xử và bản án đã có hiệu lực pháp luật.
Các bản án không tuyên kê biên tài sản của bà Hiền để thu hồi, đảm bảo thi hành án trong các vụ án liên quan đến ông Vũ.
Do vậy, việc tạm dừng giao dịch đối với các tài sản của bà Hiền không còn cần thiết.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đề nghị Ủy ban Nhân dân Tp Hcm chỉ đạo các cơ quan đơn vị liên quan tiến hành giải quyết đề nghị của bà Hiền để đảm bảo quyền và lợi ích hợp pháp của công dân.
Theo đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi đã giao Sở Tài nguyên và Môi trường phối hợp Sở Tư pháp Thành phố Hồ Chí Minh thực hiện nội dung theo công văn này, đồng thời báo cáo kết quả cho Ủy ban nhân dân thành phố.